Theo Ngân hàng Thế giới, năm 2017, tổng sản phẩm quốc nội của Hàn Quốc đạt 1.530,8 tỷ đô la, đứng thứ 12 thế giới.
Thu nhập bình quân đầu người Hàn Quốc năm 2018 vượt ngưỡng 30.000 đô la. Người ta gọi đó là kỳ tích sông Hàn.
Một trong những yếu tố quan trọng đóng góp vào kỳ tích đó chính là hệ thống giáo dục tạo ra nguồn nhân lực tinh hoa, đáp ứng được yêu cầu của từng thời kỳ phát triển kinh tế.
Giáo dục phổ thông đáp ứng nhu cầu phát triển của ngành công nghiệp nhẹ. Để đáp ứng quá trình này, ngành giáo dục mở rộng cơ hội tiếp cận giáo dục bậc tiểu học cho mọi người dân nhằm tạo ra lực lượng lao động lớn thành thạo đọc viết cơ bản.
Trong vòng 10 năm, từ năm 1953 đến năm 1963, tỷ lệ người Hàn Quốc biết đọc biết viết tăng từ 30% lên đến hơn 80%.
Giai đoạn 2, mở rộng giáo dục bậc trung học phổ thông và dạy nghề, cung ứng nhân lực cho ngành công nghiệp nặng.
Từ năm 1962, Hàn Quốc thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế 5 năm đầu tiên với chiến lược phát triển các ngành công nghiệp nặng, công nghiệp hóa chất, hướng tới xuất khẩu.
Sự chuyển đổi mô hình kinh tế mới đòi hỏi giáo dục cũng phải có sự cải cách cơ bản để người dân có nhiều cơ hội nâng cao trình độ học vấn và học hỏi kỹ năng nghề nghiệp mới.
Trong giai đoạn này, nhiều trường phổ thông trung học và trường dạy nghề được mở trên khắp cả nước.
Sinh viên trong các trường kỹ thuật tăng từ 26.000 người.
Năm 1973 lên 58 người.
Năm 1980. Ngoài việc giảng dạy kỹ năng nghề nghiệp, các trường học ở Hàn Quốc rất chú trọng việc giáo dục tính kỷ luật, tinh thần cần cù lao động và ý thức tiết kiệm, những yếu tố vô cùng cần thiết trong giai đoạn công nghiệp hóa.
Giai đoạn 3, phát triển nền kinh tế tri thức.
Từ những năm 1980, các yêu cầu về kỹ thuật và công nghệ tiên tiến trở thành vũ khí cạnh tranh của mỗi quốc gia.
Nhằm nâng cao năng lực cạnh tranh cũng như thúc đẩy nền kinh tế phát triển vượt bậc, nền giáo dục của Hàn Quốc cần có sự phát triển bứt phá mới có thể cung ứng được nguồn nhân lực chất lượng cao cho thời đại mới.
Chính phủ mở rộng phát triển giáo dục bậc cao, bậc cao đẳng và đại học, trong đó đặc biệt chú trọng tới việc nâng cao năng lực nghiên cứu khoa học của các trường và các viện.
Ngoài việc tăng số lượng các trường đại học, đặc biệt là xây dựng các trường đại học đẳng cấp quốc tế, chính phủ Hàn Quốc còn đầu tư rất nhiều vào chính sách khuyến khích du học và trọng dụng nhân tài, thu hút những người có trình độ học vấn cao ở nước ngoài hồi hương.
Năm 1990, khoảng 1 phần 2 số tiến sĩ của Hàn Quốc cả ở lĩnh vực khoa học tự nhiên và kỹ thuật học ở Mỹ đã trở về nước.
Hiện nay, Hàn Quốc có khoảng 250 trường đại học và hầu hết đều quan tâm đến việc quốc tế hóa giáo dục đại học.
Khoảng 30% giáo trình được giảng dạy bằng tiếng Anh. Không thầy đố mày làm nên luôn là tôn chỉ của người dân xứ sở Kim Chi. Từ khi bắt đầu tái xây dựng nền giáo dục, chính phủ Hàn.
Quốc đã ưu tiên phát triển đội ngũ giáo viên chất lượng cao với một hệ thống tuyển chọn, đào tạo, nâng cao năng lực giảng dạy và tăng cường các tiêu chuẩn đánh giá. Những điều kiện như mức lương cao, ổn định, môi trường làm việc và thăng tiến tốt đã thu hút những người trẻ tuổi tài năng bước vào nghề giáo, song mặt khác, tỷ lệ cạnh tranh cũng rất cao.
Hiện mức lương trung bình cao nhất dành cho giáo viên của các nước thuộc Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế OECD là 55.122 đô la một năm, nhưng giáo viên tại Hàn Quốc có thể nhận được mức lương lên đến 78.000 đô la một năm.
Cứ 5 năm một lần, các giáo viên ở Hàn Quốc lại phải luân chuyển công tác sang các trường học khác.
Không chỉ giáo viên mà cả hiệu trưởng, hiệu phó khi hết thời hạn 5 năm sẽ phải trải qua một buổi bốc thăm để chọn bến đỗ tiếp theo của mình.
Vì vậy, mỗi năm các trường lại có một đội ngũ giáo viên mới.
Ngoài ra, hệ thống đánh giá giáo viên cao cấp cũng được thực hiện trên cả nước từ năm 2012 nhằm chọn ra một đội ngũ giáo viên xuất sắc nhất trong những người xuất sắc.
Đây là những hạt nhân của ngành giáo dục, không chỉ giúp chính phủ hoạch định các chiến lược phát triển giáo dục trong nước.
Mà còn xây dựng một ngành công nghiệp giáo dục có giá trị.
Sau gần 6 thập kỷ, Hàn Quốc đã xây dựng một nền giáo dục tiên tiến hàng đầu khu vực.
Dân số ở độ tuổi từ 25 đến 34 ở Hàn Quốc có bằng đại học, nhiều hơn Canada, Nga và Nhật.
Như vậy, người dân xứ sở Kim Chi có thể tự hào về nền giáo dục của mình, song cũng có đánh giá rằng họ đang đi quá đà với nó.
Bằng cấp là chìa khóa của tương lai. Với quan niệm này, lâu nay kỳ thi đại học tại Hàn Quốc là cuộc chiến vô cùng căng thẳng của học sinh và của cả các bậc phụ huynh.
Sự cạnh tranh rất khốc liệt.
Hàng năm có tới hơn 700.000 thí sinh dự thi để giành một số ít vị trí trong các trường đại học top đầu.
Giới trẻ Hàn Quốc có câu nếu bạn ngủ quá 5 tiếng mỗi ngày thì hãy quên đi cánh cửa đại học.
Ngoài việc ghi nhớ cả núi kiến thức.

Từ phía gia đình, xã hội lên các em học sinh cũng rất lớn.
Sự chuẩn bị cho kỳ thi đại học kéo dài suốt trong 12 năm học.
Vì sự nghiệp học hành của con cái, nhiều bậc phụ huynh Hàn Quốc sẵn sàng đầu tư hết khả năng, thậm chí là vượt cả khả năng tài chính mà họ có.
Theo báo cáo của chính phủ thì đầu tư của các gia đình cho giáo dục tăng kỷ lục trong năm 2018 với khoảng 17 tỷ đô la, tăng 4,4% so với.
Để giúp các gia đình giảm gánh nặng chi phí giáo dục, Hàn Quốc sẽ miễn phí hoàn toàn cho các bậc giáo dục phổ thông từ năm 2000.
Hiện nay, nước này mới chỉ miễn học phí cho học sinh cấp tiểu học và trung học cơ sở.
Theo Bộ Tài chính Hàn Quốc, thì chính sách miễn phí sẽ giúp cho mỗi gia đình có một con học bậc trung học tiết kiệm được khoảng 1.400 đô la một năm.
Thế nhưng tức nước vỡ bờ, sức ép nặng nề của chuyện thi cử và bệnh.
Thành tích đã khiến tỷ lệ trầm cảm trong giới học sinh Hàn Quốc tăng cao, trở thành một trong những nước có tỷ lệ học sinh tự tử cao nhất thế giới.
Hàn Quốc có nền giáo dục phát triển, nhưng chính tâm lý ganh đua, thành tích đã dẫn đến sai lầm mà thế hệ trẻ phải gánh chịu.
Khả năng tiếp cận học thêm, học nâng cao, tỷ lệ thuận với điều kiện kinh tế gia đình.
Điều này về lâu dài có thể làm tổn hại đến sự phát triển bền vững của Hàn Quốc.
Vì nó không phản ánh được thực chất năng lực của tất cả học sinh.
Để giải quyết vấn nạn tự tử, đầu năm nay, chính phủ Hàn Quốc đã đưa ra một kế hoạch hành động liên bộ.
Nhằm giảm tỷ lệ tự sát xuống 17 trên 100.000 người vào năm hai nghìn hai mươi.
Một thực trạng đáng lo ngại khác nữa là tình trạng thất nghiệp tại Hàn Quốc ngày càng tăng cao.
Vượt mốc 1,12 triệu người trong năm 2015.
Do đâu việc miệt mài đèn sách nhiều năm.
Khiến hơn 400.000 cử nhân Hàn Quốc thất nghiệp, chiếm tới 35.
Ngay cả những người có trình độ học vấn cao, được đào tạo cẩn thận.
Vẫn không thể tìm được việc làm sau khi tốt nghiệp.
Với hơn 400 trường đại học và cao đẳng, số lượng cử nhân tốt nghiệp hàng năm quá nhiều.
Làm gia tăng tỷ lệ cạnh tranh trong môi trường lao động.
Thêm vào đó, giới trẻ Hàn Quốc càng có trình độ học vấn cao.
Thì lại càng thờ ơ với công việc chân tay.

Hoặc phải làm việc ở các công ty hoặc không làm gì cả.
Vì thế, họ sẵn sàng học, học nữa, học mãi cho đến khi được tuyển dụng.
Tình trạng dư thừa lực lượng lao động cổ cồn trắng là lý do để chính phủ Hàn Quốc.
Đang có kế hoạch thành lập 250 trung tâm khởi nghiệp ở các khu vực trên cả nước.
Trước năm 2022 để hỗ trợ các doanh nghiệp do thanh niên lập ra giúp giải quyết nạn thất nghiệp.
Dựa trên kết quả đánh giá học sinh quốc tế PISA.
Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế OECD xếp hạng giáo dục khoa học của Hàn Quốc.
Tốt thứ ba thế giới và cao hơn mức trung bình của các nước OECD.
Cũng theo khảo sát của tổ chức này thì học sinh Hàn Quốc kém hạnh phúc nhất thế giới.
Phải chăng đây là một nghịch lý cần?